Do khối không khí lạnh suy yếu kết hợp với gió đông nam từ biển thổi vào.
Khiến cho các tỉnh thành Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa và sương mù vào lúc đêm và sáng sớm.
Người dân khi tham gia giao thông cần chú ý để đảm bảo an toàn.
Nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng là từ 15 đến 23 độ, trời rét về đêm và sáng.
Nhận định từ khoảng chiều tối và đêm mai, bộ phận khối không khí lạnh ở phía Bắc sẽ tăng cường.
Có khả năng gây ra mưa rào rải rác, cùng nền nhiệt lại có xu hướng giảm, trời chuyển rét hơn.
Vùng núi cục bộ có nơi còn rét đậm.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Vẫn chỉ có mưa nhỏ vài nơi và có sương mù vào lúc sáng sớm.
Với mức nhiệt giao động là từ 17 đến 25 độ, trời rét nhẹ.
Phần từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa rông rải rác nhưng lượng không nhiều.
Trời se lạnh vào lúc sáng sớm với nhiệt độ giao động là từ 19 đến 27 độ.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận vẫn ổn định khi ít mưa, cùng nền nhiệt trong ngưỡng là từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ vẫn duy trì trạng thái thời tiết khá là khô ráo.
Có chăng chỉ có thể xảy ra những cơn mưa rông cục bộ vào chiều tối với lượng mưa không nhiều.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa chỉ có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Sau có mưa vài nơi, gió đông đến đông nam mạnh cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ là từ 16 đến 22 độ.